Còn tại Trung Quốc, người dân nước này đang trải qua kỳ nghỉ lễ khá im ắng.
Khi chính quyền siết chặt các biện pháp chống dịch COVID-19 tại nhiều thành phố.
Tại Bắc Kinh, các điểm du lịch hầu như vắng khách.
Hãng tin AFP cho biết, tại Bắc Kinh, tất cả nhà hàng bị cấm bán tại chỗ.
Từ mùng 1 tháng 5 cho đến kết thúc lễ vào mùng 4 tháng 5.
Trong khi các công viên, điểm du lịch chỉ được phép đón khách bằng nửa công suất.
Chính quyền cũng yêu cầu người dân phải có xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Trong vòng 48 giờ để vào các địa điểm công cộng du lịch.
Thực tế cho thấy, các điểm du lịch khác như đền, phố ẩm thực hay Tử Cấm Thành.
Cũng đều vắng lặng trong ngày nghỉ đầu tiên.
Công viên giải trí Universal Studios thậm chí tuyên bố tạm đóng cửa.
Thông thường chúng tôi bán được khoảng 10.000 nhân dân tệ, khoảng 2.000 đô la mỗi ngày.
Nhưng nay chỉ bán được từ 1 đến 2 nhân dân tệ.
Chủ một quán ăn ở khu vực Tử Cấm Thành kể lại.
Bắc Kinh ghi nhận 59 ca mắc COVID-19 vào ngày 1 tháng
Nâng tổng số ca tại đây kể từ ngày 20 tháng 4 lên ba trăm hai mươi.
Tại Thượng Hải, hàng triệu người dân vẫn đang bị phong tỏa.
Dù chính quyền ngày 1 tháng 5 cho biết dịch đã được kiểm soát hiệu quả.
Chính quyền của nhiều địa phương khác ở Trung Quốc cũng yêu cầu người dân không rời khỏi nhà.
Trừ các trường hợp cần thiết.
Quốc tế lao động thường là kỳ nghỉ lễ rất nhộn nhịp tại Trung Quốc.
Tuy nhiên, Bộ Giao thông Trung Quốc ước tính chỉ có khoảng 100 triệu lượt đi lại.
Trong dịp lễ năm nay, giảm 62% so với năm ngoái.
Trước lễ, công ty du lịch Ctrip tại Trung Quốc cho biết.
Nhiều du khách đặt vé đến các thành phố không có dịch như Thành Đô, Trùng Khánh.
Hơn một nửa du khách đặt chỗ tại công ty này đều du lịch ở bên trong tỉnh mà họ đang ở.
Quốc gia này cũng đang cảnh báo tình hình tắc nghẽn tại cảng Thượng Hải.
Có thể thấy, lệnh phong tỏa để phòng dịch COVID-19 đối với thành phố này là một đòn giáng mạnh.
Đối với chuỗi cung ứng toàn cầu, vốn đã trao đảo do COVID-19 và những căng thẳng giữa Nga và Ukraine.
Cảng Thượng Hải là cảng container bận rộn nhất thế giới.
Theo World Source, đây là nơi ra vào của khoảng 2.000 tàu biển mỗi tháng.
Xử lý lượng hàng hóa nhiều gấp 4 lần khối lượng hàng hóa đi qua cảng Los Angeles của Mỹ.
Theo dữ liệu từ chính quyền cảng của hai thành phố trong năm 2021.
Nhưng giờ đây, với những quy định kiểm dịch mới, cảng Thượng Hải đang bị quá tải.
Và phải đối mặt với lượng tàu và lượng hàng ùn tắc chưa từng có.
Chậm trễ và hỗn loạn đáng kể cho công tác giao hàng trên toàn thế giới.
Những hình ảnh vệ tinh kỹ thuật số ghi nhận tại cảng nằm ở bờ biển phía đông Trung Quốc này cho thấy.
Lượng lớn tàu đang mắc kẹt tại đây.
Chuyên gia về chuỗi cung ứng, ông David Lenny cảnh báo.
Việc cảng Thượng Hải chịu sức ép quá lớn về lưu lượng hàng hóa.
Sẽ có thể gây ra sự chậm trễ trong tiến độ giao hàng suốt cả phần còn lại của năm 2022.
Phát biểu trong chương trình Today Show ngày 30 tháng 4, ông Lenny cho biết.
Điều này đang ảnh hưởng đến rất nhiều mặt hàng khác nhau.
Sự chậm trễ có thể kéo dài hàng tuần hoặc hàng tháng.
Nếu bạn đặt hàng một món đồ có giá trị lớn hoặc đặc biệt là thứ gì đó có gắn vi mạch.
Thì thời gian chờ đợi này có thể còn lâu hơn nữa.
Vì chúng cũng sẽ vướng phải các vấn đề về chuỗi cung ứng riêng biệt.
Theo Maersk, một trong những công ty vận chuyển container lớn nhất thế giới.
Việc thành phố Thượng Hải bị phong tỏa có thể dẫn đến tình trạng tắc nghẽn và đẩy chi phí lên cao.
Hãng này nhận định, dịch vụ vận chuyển hàng hóa đi và đến Thượng Hải sẽ chịu ảnh hưởng tới 30%.
Bởi các khu vực phố Đông và phố Tây của thành phố được ngăn cách bởi con sông Hoàng Phố đều bị phong tỏa hoàn toàn.
Do đó, thời gian giao hàng và chi phí vận chuyển sẽ tăng cao.
Thưa quý vị, dịch bệnh và cả những vụ tai nạn là những điều mà không ai mong muốn.
Tuy nhiên lại tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra, đặc biệt là vào những dịp lễ Tết như hiện nay.
Và để hạn chế tối đa nguy cơ bùng phát dịch bệnh cùng với những tai nạn không đáng có.
Thì ý thức của người dân đóng vai trò rất quan trọng.
Hãy tự bảo vệ bản thân và những người mình yêu thương khỏi những nguy hiểm xung quanh.
Vì còn gia đình và bạn bè bên cạnh thì ngày nào cũng sẽ là những ngày lễ Tết tràn ngập niềm vui.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại vào những bản tin tiếp theo.